Tại châu Âu, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã xuất viện sau quá trình điều trị COVID-19.
Trong bối cảnh số ca tử vong tại nước này đã vượt mốc 10.000 người.
Trong khi đó, dịch COVID-19 có dấu hiệu tích cực tại Đức, Pháp và Italia.
Italia ghi nhận số ca tử vong thấp nhất trong 3 tuần trở lại đây với hơn 430 trường hợp tử vong mới.
Đức cũng lần đầu tiên ghi nhận số ca bình phục cao hơn số ca nhiễm kể từ khi dịch bùng phát.
Tuy nhiên, số ca tử vong mới tại Tây Ban Nha đã tăng trở lại sau 3 ngày giảm liên tiếp.